Tiến hành bắt giữ khẩn cấp. Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại một nhà trọ thuộc phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng và 10 viên đạn.
Qua làm việc ban đầu, Trần Công Đức khai nhận do thiếu tiền tiêu xài cho nên đã nảy sinh ý định đi cướp ngân hàng.
Vào ngày 17 tháng 11, Đức đã chuẩn bị quần áo, túi sách rồi mượn xe máy của người quen chạy xuống thành phố Vũng Tàu và đem gửi.
Sau đó thuê một chiếc xe khác để gỡ bỏ biển số, chạy về thị xã Bến Cát.
Vào trưa ngày 18 tháng 11, Đức đi đến khu vực ngân hàng SHB tại phường Tân Định, thị xã Bến Cát.
Rồi đi vào sảnh bất ngờ rút súng đe dọa nhân viên để cướp tiền.
Tuy nhiên khi chưa kịp lấy tiền thì đã bị bảo vệ ngân hàng phát hiện chi hô cướp.
Thấy vậy, Đức đã bỏ chạy thoát thân và vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Sau một tuần xét xử, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Trần Phương Bình.
Nguyên là Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Mức án trung thân về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại cho ngân hàng này hơn 8.800 tỷ đồng.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Trần Phương Bình là chủ mưu của vụ án.
Là người chỉ đạo các bị cáo trong vụ án và các đối tượng liên quan.
Thực hiện các hành vi phạm tội xuyên suốt toàn bộ vụ án.
Hành vi phạm tội của Trần Phương Bình và các đồng phạm gây ra là đặc biệt nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Phương Bình mức án chung thân về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Mươi năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp hình phạt với bản án về giai đoạn 1 của vụ án.
Buộc bị cáo chấp hành hình phạt chung là tù chung thân.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phùng Ngọc Khánh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty MNC.
Tám năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án thấp nhất là 2 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo đến cao nhất là 7 năm tù.
Cùng về tội danh vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Liên quan đến vụ việc các đối tượng cầm hung khí truy sát nhau gây náo loạn trên đường phố Hà Nội.
Xảy ra vào dạng sáng ngày 23 tháng 11.
Công an quận Hai Bà Trưng cho biết vừa tiến hành khởi tố vụ án gây rối trật tự công cộng.
Ra lệnh bắt tạm giữ hình sự các đối tượng có liên quan.
Đáng chú ý là các đối tượng trong vụ hỗn chiến này đều có tuổi đời rất trẻ, từ 15 đến 17 tuổi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, khoảng 0 giờ 30 phút ngày 23 tháng 11.
Xuất hiện hai nhóm thanh niên điều khiển xe máy mang theo hung khí đuổi đánh nhau.
Trên khu vực phố Trần Nhân Tông, Lê Duẩn thuộc phường Nguyễn Du.
Công an quận Hai Bà Trưng đã khẩn trương điều tra, xác minh vụ việc.
Bước đầu, công an quận Hai Bà Trưng đã triệu tập làm rõ 7 đối tượng liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Nguyễn Đức Mạnh, thường gọi là Nam Bin.
Có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên trên mạng xã hội Facebook.
Đêm ngày 22 tháng 11, Nam cùng các đối tượng mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến ngã ba Trần Nhân Tông, Lê Duẩn, nhóm của Nam gặp một nhóm thanh niên khoảng 20 người.
Đi trên 10 xe máy, cầm theo hung khí là tuyếp.